Đảng và nhà nước ta đang tạo mọi điều kiện để phát triển ngành nông nghiệp trong nước theo hướng công nghệ cao.
Tuy nhiên, lựa chọn được công nghệ phù hợp với điều kiện của từng địa phương lại không phải chuyện đơn giản.
Tại xã Văn Hán, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, chính quyền và người dân ở đây đã tìm ra hướng đi mới.
Vừa đem lại hiệu quả kinh tế, lại vừa kiến tạo một môi trường nông nghiệp bền vững khi ứng dụng công nghệ hữu cơ để sản xuất cây trồng chủ lực của địa phương mình.
Kỹ thuật trồng chè bằng công nghệ hữu cơ được chính quyền xã Văn Hán phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu Thái Minh.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, thí điểm chuyển giao cho gia đình chị Vân và bốn hộ dân khác đã giúp nâng cao giá trị sản phẩm chè.
Giảm tối đa tồn dư thuốc bảo vệ thực vật trong thành phẩm.
Quan trọng hơn là bảo vệ môi trường đất nước và không khí, từ đó kiến tạo môi trường canh tác nông nghiệp an toàn bền vững cho bà con nông dân.
kỹ thuật trồng chè bằng công nghệ hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu thái minh tỉnh thái nguyên tỉnh thái nguyên tỉnh thái nguyên
Là cái phân này nó không ảnh hưởng đến cái sức khỏe của người lao động.
Thứ hai nữa là nó đảm bảo về vấn đề môi trường rất là tốt.
Cái mô hình này thì trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ nhân rộng, đặc biệt là chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với lại cái công ty Thái Minh.
Cùng với bà con là sẽ tiếp cận cho nó tốt hơn.
Sẽ thành lập các tổ hợp tác và các hợp tác để làm sao là có cái dịch vụ vừa tiêu thụ sản phẩm.
Vừa là quảng bá cái hàng hóa của Văn Hán ở trên thị trường, không trong nước mà còn có thể là ra cả thế giới.
Từ những thành công ban đầu của các mô hình thí điểm, tháng 11 năm hai nghìn mười.
Xã Văn Hán đã thành lập tổ hợp tác sản xuất chè sạch chất lượng cao xóm Thái Hưng với 16 thành viên.
Hiện nay, xã Văn Hán có khoảng 40 hộ trồng chè hữu cơ.
Trong thời gian tới, chính quyền xã có kế hoạch tiếp tục mở rộng diện tích trồng chè hữu cơ.
Và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư về dịch vụ phân bón và xây dựng cơ sở chế biến chè tại chỗ.
Xây dựng Văn Hán trở thành vùng nguyên liệu chè an toàn của cả tỉnh Thái Nguyên.